Trái với dự kiến của các chuyên gia, thị trường ô tô đầu năm 2018 vẫn chưa có bước đột phá do lượng xe nhập khẩu về Việt Nam đầu năm nay trở nên khan hiếm.
Nguyên nhân chính là do các doanh nghiệp không đáp ứng được yêu cầu của Nghị định 116 năm 2017 về điều kiện nhập khẩu kinh doanh ô tô áp dụng từ tháng 1 năm 2018.
Hai điểm khó khăn nhất là các doanh nghiệp cần có giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại xe cơ giới do nước ngoài cung cấp và mỗi lô hàng đều phải lấy ra một xe để kiểm định.
Giống như Ford hay Toyota, Honda Việt Nam cũng cho biết hiện tại chưa thể nói trước về thời điểm những dòng xe nhập khẩu tiếp theo về nước. Xe thì cũng chưa thấy, thứ hai CR-V cũng chưa ký được, tại vì không có xe để giao ngay. Còn chẳng
Toyota Fortuner thì hiện tại chả có xe để ký, tại vì họ toàn là xe nhập khẩu, hay là Ford Ranger đúng trên mặt báo là có giảm 20 triệu nhưng trên nguyên tắc không có xe để giao.
Mình cũng đã thấy đó là những chiếc xe nhập khẩu, hay là bên Toyota Wigo cũng không có xe để giao khách.
Nó phải lùi lại lịch tới tháng 6 để chính sách được ổn định thì người ta bắt đầu mới ký.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh ô tô đã qua sử dụng, thông tin thuế xe nhập khẩu xuống mức 0% bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đã khiến cho giá xe lắp ráp trong nước cũng như thị trường xe cũ đã giảm sâu từ cuối năm 2015.
Người dân cũng đã định hình được mức giá để sẵn sàng mua xe phục vụ đi lại dịp Tết.
Chúng tôi buôn xe cũ là cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cái xe cũ mà đa số là xe lắp ráp trong nước.
Trong năm cũng đã hạ nhiều rồi. Bây giờ nó đã ổn định giá thì dân người ta vẫn cứ đi mua, bởi vì nó xem nhau lên xuống nó không phải nhiều.
Vì trước có đã hạ rồi, bây giờ có hạ.
Chăng nữa thì nó chỉ hạ độ khoảng một vài triệu thôi, đâm ra người ta không tính toán cái việc đó, người ta vẫn cứ đi mua.
Như vậy, chỉ có thị trường ô tô đã qua sử dụng đang trạng thái ổn định do sự điều chỉnh của thuế nhập khẩu.
Còn đối với xe nhập mới, hiện tại các hãng đều tỏ ra rẻ rặt.
Phương án mà các hãng đưa ra là chờ thêm thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải nhằm có sự hướng dẫn chi tiết về việc thực hiện nghị định của chính phủ.